Qua giám sát về an toàn thực phẩm trong tháng 8 và tháng 9, cơ quan chức năng nhận định.
Việc sử dụng chất cấm ở khu vực phía Nam có dấu hiệu trùng xuống nhưng lại đang bùng phát tại khu vực phía Bắc.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội cho biết, qua phân tích 63 mẫu rau quả, 30 mẫu thịt lợn và 30 mẫu thịt gà.
Có hơn 22% mẫu rau quả có dư lượng thuốc bảo vệ thực vật vượt mức giới hạn cho phép.
Hơn 3% thịt lợn có dư lượng sulfadimidine vượt mức cho phép và 10% mẫu thịt lợn, thịt gà nhiễm Salmonella.
Trước tình trạng trên, từ nay đến tháng 2 năm 2016, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ mở đợt cao điểm.
Về an toàn thực phẩm với mục tiêu kiên quyết chặn dứt điểm tình trạng buôn bán sử dụng chất cấm trong chăn nuôi.